Rừng đặc dụng Đắc Uy có diện tích 546 ha được ví như lá phổi xanh của tỉnh Kon Tum.
Khu rừng đặc dụng này là nơi duy nhất của các tỉnh Tây Nguyên cũng như của cả nước còn giữ được nhiều loại gỗ quý.
Như là Chắc, Giáng Hương, Cẩm Lai cùng với hệ động thực vật phong phú.
Thời gian qua, ngành chức năng của tỉnh Kon Tum đã thực hiện nhiều biện pháp để bảo vệ giữ rừng.
Tuy nhiên, khu rừng này vẫn luôn bị xâm hại.
Từ năm 2017 đến nay, tại khu rừng đặc dụng Đắc Uy đã xảy ra 30 vụ vi phạm lâm luật.
Với tổng số tăng vật thu giữ là trên 4,5 mét khối gỗ tròn.
Chủ yếu là gỗ chắc thuộc nhóm 2A và gỗ hương nhóm 2.
Trước tình trạng vi phạm luật bảo vệ rừng tại rừng đặc dụng Đắc Uy.
Ngành chức năng tỉnh Kon Tum đã thực hiện nhiều giải pháp để ngăn chặn.
Cái khó khăn thứ hai là do giá cả gỗ chắc rất là cao.
Cho nên các đối tượng mà thường xuyên là rình rập.
Chúng có thể là xâm nhập bất cứ lúc nào khi mà các lực lượng mà canh gác bảo vệ rừng mà sơ hở.
Là chúng có thể xâm nhập vô để mà đào gốc rễ.
Hai là khai thác cây chắc để mà nhằm kiếm cái tiền bất hợp pháp.
Đó cho nên đây là cũng một phần cũng gây cái áp lực trong cái lực lượng canh gác bảo vệ rừng.
Trước thực trạng rừng Đắc Uy bị xâm hại nghiêm trọng cuối năm 2016.
Tỉnh Con Tum đã đầu tư trên 27 tỷ đồng từ nguồn kinh phí.
Quỹ dịch vụ môi trường rừng để xây dựng tường rào bao quanh khu rừng đặc dụng.
Với chiều dài 13,5 km tường bao, với hy vọng sẽ ngăn chặn được tình trạng phá rừng ở đây.
Nhưng trên thực tế, nạn xâm hại rừng vẫn không thuyên giảm.
Chúng tôi bố trí một lán là 2 đến 3 người.
Coi như anh em thay phiên nhau đi tuần tra kiểm tra rừng canh gác.
Mà chúng tôi chia khu vực từng láng, một láng là bao nhiêu cây trắc.
Là anh em đi phạm vi đó và phối hợp với các lán bên cạnh.
Để mà đi tuần tra ban đêm.
Có thể là ban đêm có thể là chia giờ nhau đi, từ một ca là từ 2 giờ.
Khi anh em mà tuần tra 24/24 thì ảnh hưởng đến tính mạng anh em.
Là khi các đối tượng bên ngoài nó xâm nhập vào bởi vì giá trị gỗ trét rất cao.
Cho nên nó bất chấp.
Coi như khi mà anh em phát hiện được có thể là chống trả lại.
Chúng ta là nó dùng bằng mã tấu chứ không phải là nó dùng bằng gậy.
Theo báo cáo của ngành lâm nghiệp tỉnh Kon Tum, khi mới thành lập năm 19.
Rừng đặc dụng Đắc Uy là một quần thể sinh thái.
Hệ động thực vật phong phú đa dạng, nhất là gỗ chắc.
Có khoảng vài ngàn cây, chiếm 30% chữ lượng gỗ của rừng.
Nhưng đến nay số lượng gỗ này chỉ còn hơn 800 cây gỗ chắc.
Các loại động thực vật đặc hữu khác như gấu nai sóc bay, gà lôi tê tê hay kỳ đà.
Cũng ngày càng mất đi do tốc độ khai thác trái phép của con người.
Nếu không có những giải pháp khác đủ mạnh để răn đe.
Thì nguy cơ rừng đặc dụng này trong tương lai không xa sẽ trở thành rừng rỗng.